Tại địa bàn tỉnh Quảng Nam có mưa lớn kéo dài trên diện rộng, cùng với các hồ chứa thủy điện trên thượng nguồn đồng loạt xả lũ đã làm cho khu phố cổ Hội An và nhiều khu dân cư trũng thấp ven sông Thu Bồn bị nhấn chìm trong nước lũ.
Do lũ về bất ngờ trong đêm đã làm cho việc sinh hoạt, đi lại, buôn bán của người dân bị ảnh hưởng, việc tham quan của khách du lịch cũng gặp trở ngại.
Không những vậy, trận mưa lũ ngập lụt cuối mùa này đã làm ảnh hưởng rất lớn đến việc phát triển du lịch.
Mưa lớn kéo dài trong những ngày qua ở khu vực miền núi, kèm theo các hồ thủy điện từ thượng nguồn đổ về, làm cho vùng hạ du bị ngập nặng.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hội An, đêm 14 rạng sáng nay ngày 15 tháng 12, do mưa lớn và các thủy điện xả lũ ào ạt, mực nước sông Thu Bồn lên trên báo động 3, làm cho phố cổ Hội An ngập chìm trong nước lũ.
Do lũ lớn đổ về trong đêm làm cho hàng nghìn nhà dân ở các xã Cẩm Kim, Cẩm Nam, đường Bạch Đằng và nhiều tuyến đường trong phố cổ ngập chìm trong nước lũ, gây ảnh hưởng đến đời sống đi lại của người dân và du khách.
Mọi năm là ít mà năm nay đó là lần đây là lần thứ hai, nhưng mà lần đi là có vẻ cao hơn lần trước.
Ví dụ như đời sống của bà con là như rau rác họ làm là coi như bị nước lụt đi là coi như ngập hết, cho nên là trừ là đời sống họ cũng khó khăn.
Ngày gần đây là hàng tăng gấp 3 gấp.
4 lần mọi ngày cho nên là cũng khó buôn khó bán.
Muốn đi du lịch quanh cái phố cổ, nhưng mà thấy nước vậy thì thấy cũng mình thì thích, nhưng mà nhìn cái cuộc sống của người dân thì mình cảm thấy lo lắng cho người dân là làm vậy thì cửa hàng đóng cửa.
Thì việc thu nhập hay là cuộc sống nó cũng ảnh hưởng rất là nhiều.
Ủy ban nhân dân thành phố Hội An đã chỉ đạo cho các cơ quan liên quan và chính quyền.
Các địa phương triển khai nhiều biện pháp ứng cứu.
Chính quyền thành phố đã thông báo cho các cơ quan, đơn vị và người dân nằm trong vùng trũng thấp nhanh chóng đưa tài sản lên cao, hạn chế đi lại trong vùng ngập nước, đồng thời chuẩn bị phương án di dời khi nước lũ dâng cao đột ngột.
Các địa phương triển khai các phương án di dời tại chỗ đối với những cái hộ mà nhà nó quá thấp và không đảm bảo an toàn.
Mà lưu ý là người tàn tật, người già, người bệnh, trẻ em, phụ nữ có thai, vân vân.
Để di dời.
Theo phương án tại chỗ, tức là qua các nhà cao tầng.
Cái vấn đề thứ hai là nghiêm cấm cái việc đi lại trong lũ đối với một số cái tuyến đường mà nó bị ngập sâu.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, dự báo mưa lớn kéo dài trong những ngày tới, mực nước trên sông Vu Gia, Thu Bồn có khả năng dâng cao.
Tiếp tục gây ngập lụt ở khu vực phố cổ Hội An và các khu dân cư ở vùng hạ du.
Do vậy, các cấp chính quyền và người dân ở Hội An cần tiếp tục theo dõi diễn biến mưa lũ và tình hình xả lũ từ các hồ thủy điện ở thượng nguồn để có biện pháp ứng phó kịp thời nhằm tránh thiệt hại do mưa lũ gây ra.